Hà Nội, gần 1 triệu trẻ quay trở lại trường học, chuyên gia chỉ cách phòng dịch.
Nếu chần chừ mở cửa mầm non, Hà Nội có thể bỏ lỡ thời điểm vàng.
Bé gái Tây Ninh nguy kịch sau 3 ngày sốt nhẹ do hậu Covid-19.
Test bọt họng 2 trong 1, thêm giải pháp test nhanh kháng nguyên COVID-19 cho mọi đối tượng.
Thượng Hải phát hàng triệu hộp thuốc đông y cho người dân để trị COVID-19.
Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin toàn cảnh.
Cập nhật những tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Hôm qua ngày 6 tháng 4, gần 1 triệu học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 tại 30 quận huyện, thị xã của thành phố Hà Nội.
Chính thức trở lại trường. Khi học sinh đi học lại, việc phát hiện F0 trong môi trường các em sinh hoạt học tập là điều khó tránh khỏi.
Vì vậy, trước tình hình này, các chuyên gia cũng đưa ra những lưu ý cụ thể về công tác phòng dịch COVID-19.
Để hạn chế rủi ro lây nhiễm và đảm bảo an toàn sức khỏe cho trẻ tại các trường học.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, khi cho trẻ quay trở lại trường học.
Trong điều kiện bình thường mới, nhà trường, thầy cô cần giám sát chặt chẽ, nếu phát hiện trường hợp nghi ngờ phải đưa đi cách ly.
Ngày, lực lượng y tế tiến hành xét nghiệm để nhanh chóng có phương án không ảnh hưởng đến việc học tập và công tác phòng chống dịch covid mười.
Chuyên gia y tế dự phòng lưu ý, trong trường hợp cho học sinh quay trở lại, gia đình và nhà trường học cần áp dụng các biện pháp phòng dịch trong trường.
Một cách kỹ lưỡng như Bộ Y tế đã quy định.
Đối với phụ huynh, đảm bảo trước khi đưa con đến trường không bị sốt ho.
Nếu có triệu chứng nghi ngờ mắc covid mười chín, phải báo ngay cho y tế nhà trường.
Ở nhà, cha mẹ cần chăm sóc sức khỏe cho các em.
Đối với trường học, cần xây dựng nội quy an toàn, phòng chống dịch, thông báo cho học sinh và cha mẹ học sinh biết và được dán ở mọi lớp học.
Trường phải kiểm thân nhiệt, giám sát việc đeo khẩu trang.
Lực lượng y tế luôn có người trực tại trường.
Nếu có điều kiện, cho các em ngồi giãn cách, yêu cầu học sinh không tụ năm tụ bảy.
Tiến sĩ bác sĩ Vũ Tùng Sơn, Phó chủ nhiệm khoa dịch tễ Học viện Quân y cho biết.
Hiện nay, cả nước đã bước vào giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Việc học sinh đến trường là cần thiết cho sự phát triển về trí tuệ, thể chất và tinh thần của trẻ.
Khi học sinh quay trở lại trường học, việc phát hiện F trong chính môi trường các em sinh hoạt học tập là điều khó tránh khỏi.
Vì thế nhà trường cần chủ động phát hiện các trường hợp có triệu chứng nghi nhiễm virus SARS-CoV-2 để có hướng xử trí kịp thời.
Nếu một lớp xuất hiện ca dương tính với virus SARS-CoV-2, chỉ yêu cầu lớp đó nghỉ học, các lớp khác vẫn dạy và học bình thường.
Theo bác sĩ Sơn, giáo viên chủ nhiệm từng lớp nên lập nhóm chat với phụ huynh để theo dõi tình hình sức khỏe học sinh.
Nhà trường phải bố trí lớp học có quạt thông thoáng, mở cửa sổ, đồng thời nên phân loại rác, để thùng rác bỏ khẩu trang riêng.
Nhằm tránh lây nhiễm cho học sinh, giáo viên và người làm vệ sinh.
Đặc biệt học sinh giáo viên phải tuân thủ các biện pháp 5K. Học sinh khi trở lại trường học phải mang khẩu trang, mỗi em nên có thêm một khẩu trang y tế để dự phòng.
Học sinh cũng nên chuẩn bị sẵn bình nước nóng uống riêng, không sử dụng chung để hạn chế lây nhiễm.
Giáo viên nên hướng dẫn học sinh tránh tụ tập, giữ khoảng cách với các bạn.
Tại mỗi lớp nên bố trí bình sát khuẩn, học sinh cũng nên có thêm chai sát trùng khử khuẩn riêng, được hướng dẫn nhắc nhở rửa tay, sát khuẩn tay trước khi đến trường, trước khi về nhà.
Trước khi trẻ đi học, phụ huynh dùng nhiệt kế đo thân nhiệt cho các em, nếu thấy sốt nên cho con ở nhà để theo dõi xử lý.
Trong quá trình học, học sinh có các triệu chứng mệt mỏi, ho sốt, cần báo ngay cho giáo viên để được theo dõi, xử lý.
Việc học sinh đến trường là cần thiết cho sự phát triển về trí tuệ, thể chất, tinh thần của trẻ, đồng thời cũng là mong muốn của nhiều bậc phụ huynh.
Dẫu biết rằng việc ngăn chặn xuất hiện F tại các trường học là điều không thể, nhưng chúng ta có thể hạn chế nguy cơ nhiễm bệnh bằng các phương pháp cụ thể theo hướng dẫn của các chuyên gia trên.
Để hạn chế được nguy cơ lây nhiễm cao nhất, cần sự góp sức của cả gia đình, nhà trường và cá nhân các con.
Vì vậy, việc chủ động phát hiện các triệu chứng và hướng dẫn trẻ giữ vệ sinh cá nhân, tuân thủ 5K của Bộ Y tế.
Là yếu tố cơ bản ban đầu, vô cùng cần thiết cho công tác chống dịch tại trường học.
Học sinh cấp 1 và lớp 6 tại Hà Nội đã được đi học trực tiếp, còn ngày đến trường của nhóm trẻ mầm non thủ đô vẫn chưa được quyết định.
Đến nay, phụ huynh có trẻ trong độ tuổi mầm non tại Hà Nội vẫn đang mòn mỏi chờ ngày được giải phóng để các con được đi học trở lại.
Bởi việc vừa phải đi làm trở lại, vừa tính cách trông con nhỏ gây xáo trộn rất lớn đến cuộc sống.
Trước việc mở cửa trường học và đưa trẻ đến trường, nhiều phụ huynh vô cùng lo lắng.
Vì các con chưa được đến trường gây khó khăn rất lớn với việc cân bằng cuộc sống.
Cụ thể là trường hợp của chị Nguyễn Thanh Quyên ở Ngọc Khánh, Hà Nội.
Có hai con nhỏ, một học tiểu học, một đang ở lứa tuổi mầm non chia sẻ.
Với tính chất công việc làm ca kíp nên để có thể chăm sóc hai cháu, một cháu năm nay học lớp 4, một cháu 4 tuổi.
Vừa tiểu học vừa mầm non, quả thực thời gian qua, tôi và gia đình nhỏ đã rất vất vả.
Có những lúc chúng tôi đều cảm thấy kiệt sức vì vừa đi làm vừa chăm con nhỏ.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp hcm nhận định.
Đây là thời điểm tốt nhất để Hà Nội mở cửa lại trường mầm non.
Theo Phó Giáo sư Dũng, lúc này ở cả nước nói chung và Hà Nội nói riêng.
vừa trải qua một đợt bùng phát dịch lớn.
Do đó, với việc với tỷ lệ người lớn đã mắc COVID-19, tiêm chủng mũi 3 vaccine COVID-19 cao.
Đa số miễn dịch của nhóm này đã tương đối ổn.
Tuy nhiên, nếu Hà Nội chần chừ đợi khoảng 2-3 tháng nữa mới mở cửa lại trường mầm non.
Kháng thể của người lớn đã giảm đi, kéo theo khả năng miễn dịch của người lớn với COVID-19 cũng suy giảm.
Người lớn có nguy cơ mắc bệnh cao hơn thì trẻ em đi học cũng có nguy cơ bị lây nhiễm nhiều hơn.
Chuyên gia này dẫn chứng ở nhiều nước trên thế giới khi đã mở cửa lại trường học, nếu phát hiện ca bệnh COVID-19.
Chỉ cần cách ly trẻ F tại nhà.
Với trẻ F1 đã được tiêm vaccine COVID-19, chỉ cần theo dõi sát các triệu chứng, không phải cách ly.
Một khi phát hiện trẻ có triệu chứng, sẽ thực hiện xét nghiệm ngay và cho cách ly nếu cần thiết.
Phó giáo sư Dũng khẳng định không cần thiết về việc áp dụng biện pháp riêng nhằm hạn chế tiếp xúc.
Trong môi trường lớp học với trẻ thuộc nhóm nguy cơ cao, béo phì, có bệnh nền.
Vì việc giáo dục hội nhập là rất quan trọng.
Do đó, với nhóm trẻ có nguy cơ cao vẫn nên được cư xử bình thường như các học sinh khác.
Không vì các con có nguy cơ mà cho các con ngồi xa chỗ, giãn cách với các bạn hoặc hạn chế tham gia một số hoạt động.
Vì việc này hoàn toàn không có lợi cho trẻ.
Với trẻ có nguy cơ cao được chỉ định tiêm vaccine covid mười chín nên cho trẻ tham gia tiêm sớm.
Bên cạnh đó, gia đình cũng cần hướng dẫn trẻ tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch đã được khuyến cáo.
Có thể thấy việc trẻ mầm non được đến trường là mong muốn của rất nhiều phụ huynh.
Vì xuất hiện quá nhiều bất cập trong việc quản lý, trông nom trẻ với việc đảm bảo công việc của cha mẹ.
Vì không phải gia đình nào cũng có sự giúp sức của ông bà.
Nhận định của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng cho rằng.
Đây là thời điểm vàng cho trẻ mầm non đi học.
Tuy nhiên, cho đến hiện tại vẫn chưa có quyết định chính thức nào về vấn đề này.
Theo thống kê, các tổn thương tim mạch ở trẻ mắc COVID-19 bắt đầu có số liệu đáng kể.
Tình trạng sức khỏe trẻ nhiễm virus corona và các biến chứng hậu COVID-19 diễn biến khôn lường.
Và nhận được nhiều cảnh báo của các chuyên gia.
Cụ thể, một bé gái Tây Ninh đã chuyển nguy kịch hậu Covid-19 sau 3 ngày sốt nhẹ kèm nôn ói.
Bệnh nhi nhập viện trong tình trạng tổn thương tim trầm trọng và cần phải can thiệp ECMO ngay lập tức.
Ngày 3 tháng 4, Bệnh viện Nhi đồng Tp hcm đã tiếp nhận nữ bệnh nhi NTKB, 7 tuổi, trú tại Tây Ninh nhiễm COVID-19.
Bệnh nhi đã khỏi COVID-19 được 2 tuần và nhập viện trong tình trạng người tím tái, mạch nhẹ, tim lờ đờ, men tim và men gan tăng cao.
Theo thông tin từ gia đình bệnh nhi, bé đã có những triệu chứng bất thường trước khi nhập viện 3 ngày.
Ngày đầu tiên bé sốt nhẹ và ho ít, ăn uống kém và nôn 2 lần ra thức ăn, dịch trong, không tiêu lỏng.
Ở ngày thứ hai, bé hạ sốt nhưng lại nôn liên tục 10 lần trong ngày.
Bé đã được gia đình đưa đi khám tại phòng khám tư và được chẩn đoán bị rối loạn tiêu hóa.
Vào ngày thứ ba, bé bắt đầu tím tái môi, lừ đừ nên gia đình quyết định đưa bé đến bệnh viện địa phương.
Lúc tới bệnh viện địa phương, B bắt đầu có các triệu chứng nặng hơn như lờ đờ, gồng cơ tay chân, trợn mắt, huyết áp không ổn định.
Để bé dễ thở hơn, các bác sĩ đặt nội khí quản cho bé B, cùng với đó là truyền thuốc vận mạch adrenaline.
Trong thời gian điều trị tại bệnh viện địa phương, tình trạng của B không những không cải thiện mà còn xuất hiện thêm các triệu chứng nặng hơn.
Các bác sĩ quyết định chuyển B tới Bệnh viện Nhi đồng thành phố với chẩn đoán sơ bộ viêm cơ tim cấp ngày 3, block nhĩ thất độ 3.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp nhận định.
Bệnh viện đã tiếp nhận bé B trong tình trạng bé đã thở máy, người tím tái, mạch nhẹ, tim lờ đờ, men tim và men gan tăng cao, tình trạng trẻ diễn tiến nặng, sốc không cải thiện.
Do trẻ có xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính nhưng kháng thể SARS-CoV-2 dương tính, bác sĩ quyết định thực hiện kỹ thuật oxy hóa máu qua màng ngoài cơ thể bằng phương thức VA-ECMO, kỹ thuật này dành cho bệnh nhân suy tim.
Ngoài ra, trẻ được điều trị tích cực với kháng viêm, kháng đông, điều chỉnh điện giải toan kiềm. Sau 3 ngày được can thiệp ECMO, tình trạng của trẻ cải thiện.
Đây là một trong những biểu hiện của hội chứng viêm đa hệ thống có biểu hiện tổn thương tim nặng.
Hội chứng viêm đa hệ thống MIS-C là di chứng hậu COVID-19 nặng được Bộ Y tế cảnh báo trong hướng dẫn chẩn đoán, điều trị COVID-19 cho trẻ em.
Trẻ có thể gặp hội chứng này sau 2 đến 6 tuần khỏi COVID-19.
Các vấn đề hậu COVID-19 hay COVID-19 kéo dài đang là vấn đề nhức nhối của ngành y tế trong thời gian này.
Vậy nên ngay khi thấy trẻ có dấu hiệu thay đổi bất thường, phụ huynh cần đưa trẻ tới cơ sở y tế gần nhất để được thăm khám.
Có hướng điều trị thích hợp, tuyệt đối không được chủ quan tự điều trị tại nhà.
Với tốc độ lây lan rất nhanh của biến thể Omicron, với gần 200.000 ca nhiễm một ngày tại nước ta giai đoạn đỉnh dịch.
Đã khiến cho việc thường xuyên sử dụng các loại test nhanh COVID-19 trở nên quen thuộc với hầu hết người dân Việt Nam.
Ngoài test nhanh bằng phương pháp ngoáy mũi họng và lấy dịch nước bọt, mới đây xuất hiện thêm giải pháp test nhanh kháng nguyên COVID-19 cho mọi đối tượng.
Test bọt họng 2 trong 1, cứu tinh cho những người sợ ngoài mũi.
Đối với những người dễ bị dị ứng, bị viêm mũi xoang, nhạy cảm ở vùng mũi, có thể sử dụng kit test nước bọt và dịch họng để tiện lợi cho việc sàng lọc COVID-19.
Bên cạnh đó, việc sử dụng nước bọt ở sâu trong cổ họng để lấy mẫu bệnh phẩm sẽ ít gây cấn, cộm khó chịu, người lấy mẫu thử sẽ cảm thấy thoải mái hơn.
Thực tế, các nhà khoa học trên thế giới đã thực hiện nhiều nghiên cứu cho thấy việc lấy mẫu nước bọt mang lại hiệu quả tầm soát tốt hơn rất nhiều.
Theo New York Times ngày 15 tháng 1, việc thu thập mẫu nước bọt hoặc là ngoáy miệng có thể giúp xác định những người bị nhiễm virus sớm hơn.
Một số nghiên cứu khác cho thấy virus có xu hướng xuất hiện trong nước bọt trước khi tích tụ trong mũi.
Nói cách khác, mẫu nước bọt có thể là cách tốt nhất để phát hiện sớm ca bệnh.
Tiến sĩ Minton và các đồng nghiệp của ông gần đây đã phát hiện ra rằng trong 3 ngày trước khi các triệu chứng xuất hiện và 2 ngày sau đó.
Các mẫu nước bọt chứa lượng virus nhiều gấp 3 lần mẫu lấy bằng cách chọc mũi.
Với những nghiên cứu khoa học, việc test COVID-19 bằng nước bọt, dịch họng là giải pháp tiện lợi dành cho những đối tượng đặc biệt như người cao tuổi, trẻ nhỏ.
Những người bị mắc bệnh ở khu vực mũi họng như viêm mũi họng mãn tính.
Hiện ở Việt Nam, Bộ Y tế chỉ cấp phép cho duy nhất 3 nhãn hiệu nhờ độ nhạy cao, hiệu quả trong việc phát hiện tầm soát.
Trong đó sản phẩm Diagnostic thế hệ 2 mới với cách đóng gói 5 bộ kit 2 trong 1 cho phép cả nước bọt và dịch họng, mang lại sự tiện lợi vượt trội so với hai loại còn lại.
Bộ xét nghiệm kháng nguyên nhanh nước bọt dịch họng Salican có độ chính xác lên tới 98,38%, độ nhạy 96,09% và độ đặc hiệu 99,9%.
Dễ sử dụng tại nhà cho mọi đối tượng.
Mà không gây khó chịu cho mọi đối tượng, kể cả các đối tượng đặc biệt, người già và trẻ em. Cho kết quả nhanh chóng chính xác sau 10 đến 15 phút lấy mẫu.
Đó là những ưu điểm vượt trội của bộ test mới 2 trong 1 này so với các mẫu test nhanh cũ.
Đây thật sự là một giải pháp tối ưu, cứu tinh cho những người sợ test COVID-19 bằng phương pháp lấy dịch mũi họng.
Trong điều kiện bình thường mới cuộc sống, một tin vui cho ngành du lịch Việt Nam là việc Bình Phước mở cửa du lịch cho khách du lịch trong nước và quốc tế.
Bình Phước đang tập trung khai thác các điểm du lịch sinh thái như là thác Mơ Bà Rá, khu vực vườn quốc gia Bù Gia Mập.
Mảng du lịch về nguồn lịch sử cách mạng tại khu di tích quốc gia, đặc biệt là căn cứ Tà Thiết, du lịch thương mại cửa khẩu quốc tế Hoa Lư, cửa khẩu Tà Phát, cửa khẩu Hoàng Diệu.
Bên cạnh việc phát triển du lịch, yếu tố phòng dịch cũng được Bình Phước tuân thủ nghiêm ngặt.
Đối với hoạt động du lịch quốc tế, Sở yêu cầu khách du lịch đến Việt Nam, ngoài các điều kiện về xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Nếu khách du lịch có triệu chứng nhiễm SARS-CoV-2, cần báo ngay cho cơ quan y tế tại cửa khẩu để thực hiện các biện pháp y tế theo quy định.
Chuyển sang những tin tức về tình hình COVID-19 quốc tế mới được chúng tôi cập nhật.
Hiện tại Thượng Hải vẫn đang áp dụng lệnh phong tỏa toàn thành phố cho đến khi có thông báo mới.
Trong chính sách chống dịch gần đây nhất, Thượng Hải tiến hành phát cho dân hàng triệu hộp thuốc đông y.
Cùng các thuốc thảo dược và viên nang cảm cúm để giúp người dân vượt qua đại dịch COVID-19.
Trong cuộc họp báo ngày 5 tháng 4, ông Fang Min, người đứng đầu bệnh viện Suwang ở Thượng Hải cho biết.
Phương pháp điều trị bằng đông y có tác dụng tốt đối với người dân thông thường, kể cả người có nguy cơ cao.
Một số người dân Thượng Hải chia sẻ thông tin với hãng tin Reuters rằng họ đã được phát miễn phí.
Các hộp thuốc cảm cúm không kê đơn Lianhua Qingwang hay còn gọi là Liên Hoa Thanh Ôn.
Từ chính quyền địa phương trong những tuần gần đây.
Theo báo Shanghai Daily, các quan chức quận Hồng Khẩu ở Thượng Hải đã phát 722.000 hộp liên hoa thanh ôn cho người dân.
Cơ quan chức năng đã khuyến cáo dùng một số loại thuốc như liên hoa thanh ôn cho bệnh nhân COVID-19.
Tuy nhiên, việc sử dụng các loại thuốc tương tự ở nước ngoài sẽ bị hạn chế do thiếu dữ liệu nghiên cứu lâm sàng.
Vào tháng 11 năm 2021, Singapore, nơi có đông người gốc Hoa cho biết chưa có bằng chứng khoa học nào từ các thử nghiệm lâm sàng.
Cho thấy các loại thuốc từ thảo dược như liên hoa thanh ôn có thể ngăn ngừa hay điều trị COVID-19.
Các sản phẩm thảo dược như vậy được dùng điều chế cho các trường hợp cảm cúm và cảm lạnh thông thường.
Nhằm kiểm soát các triệu chứng như nhức đầu, sổ mũi, đau họng và ho.
Vào năm 2020, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm FDA Mỹ đã cảnh báo các nhà cung cấp thuốc Liên Hoa Thanh Ôn.
Ngừng quảng bá nó như một loại thuốc điều trị COVID-19.
Cùng năm, công ty dược Shijiazhuang Jilin, nhà sản xuất của Liên Hoa Thanh Ôn cho biết.
Thử nghiệm lâm sàng cho thấy thuốc khi được kết hợp với các liệu pháp thông thường.
Có thể làm giảm các triệu chứng COVID-19 như sốt và ho.
Trước tình hình số ca mắc mới tại thành phố 26 triệu dân tăng đỉnh điểm lên tới hơn 10.000 một ngày trong thời gian gần đây.
Các nhà chức trách Thượng Hải cũng chịu rất nhiều áp lực trước bài toán kiểm soát dịch bệnh khó khăn này.
Hiện khoảng 80% bệnh nhân COVID-19 ở Thượng Hải đang điều trị bằng đông y.
Việc phát miễn phí các hộp thuốc cảm cúm Liên Hoa Thanh Ôn chỉ phần nào giúp người dân giảm các triệu chứng COVID-19.
Như sốt và ho, chứ không có tác dụng ngăn ngừa hay điều trị covid mười chín.
Trở lại với tình hình dịch bệnh tại châu Âu, ngày 6 tháng 4, EMA, cơ quan quản lý dược phẩm của Liên minh châu Âu EU.
Đã cấp phép tiêm mũi vaccine phòng COVID-19 thứ tư cho người từ 80 tuổi trở lên.
Cụ thể, trong thông báo chung với Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu ECDC, EMA cho biết.
Mũi vaccine phòng COVID-19 thứ tư, tức là mũi tăng cường thứ hai, có thể được tiêm cho người từ 80 tuổi trở lên.
Sau khi đánh giá các dữ liệu về nguy cơ bệnh nặng cao hơn ở nhóm tuổi này và mức độ bảo vệ có được nhờ tiêm mũi 4.
Tuy nhiên, cả hai cơ quan trên nhất trí còn quá sớm để xem xét việc sử dụng mũi vaccine thứ tư cho toàn bộ người dân.
Cụ thể, hiện chưa có bằng chứng rõ ràng về tình trạng miễn dịch giảm dần theo thời gian ở người độ tuổi từ 60 đến 79.
Có hệ miễn dịch bình thường nên chưa thể kết luận về việc tiêm mũi 4 cho nhóm này.
Nếu tình hình thay đổi và xuất hiện các dấu hiệu cho thấy cần tiêm mũi 4 cho nhóm tuổi này, thì hai cơ quan trên sẽ xem xét.
Tương tự với nhóm dưới 60 tuổi, hệ miễn dịch bình thường, EMA và ECDC nhận định chưa có bằng chứng cho thấy khả năng bảo vệ của vaccine.
Trước nguy cơ bệnh nặng và tử vong giảm dần nên cũng chưa cần tiêm mũi 4.
Đến nay, EU đã cấp phép sử dụng các vaccine phòng COVID-19 của các hãng Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Johnson Johnson, Novavax.
Như vậy, nhóm đối tượng từ 80 tuổi trở lên có nguy cơ bệnh cao hơn sẽ được tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 4 để tăng mức độ bảo vệ.
Việc triển khai tiêm mũi 4 cho toàn bộ người dân dưới 80 tuổi được đánh giá là chưa cần thiết và vẫn đang được xem xét.
Quý vị thân mến, tình hình dịch bệnh tại Việt Nam về cơ bản đã dần ổn định.
Bên cạnh việc tuân thủ các quy định phòng chống dịch, Việt Nam cũng đang thực hiện các biện pháp bình thường hóa cuộc sống mới, mở cửa kích cầu du lịch, khôi phục kinh tế.
Vừa rồi là tất cả những thông tin chúng tôi muốn gửi đến quý vị trong bản tin toàn cảnh ngày hôm nay.
Mọi thông tin mới nhất về thời gian trẻ mầm non đi quay lại trường học đang được quan tâm và tin tức COVID-19 thế giới sẽ được chúng tôi cập nhật liên tục cho các video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào lúc 20 h, 18 h 30 và 6 h sáng hôm sau.